Thêm một cái thắc mắc nữa là khi mà bị rối loạn tiêu hóa mà.
Thì chúng ta nên uống là men vi sinh hay là men tiêu hóa, thưa Phó Giáo sư Thúy?
Và nếu mà chúng ta uống thì có cần phải uống trong một cái thời gian nhất định là bao lâu không?
Vì nếu mà uống quá thì tôi cho là nó cũng không tốt.
Tôi nghĩ là chủ đề này chúng ta cũng đã thảo luận một lần nào đấy rồi, đúng không ạ?
Chúng ta phải hiểu rõ ràng là men vi sinh là các vi sinh vật đường.
tức là trong đường tương hóa chúng ta có vi sinh vật
Và vì lý do nó thiếu hụt, vì lý do nó có những cái cần phải tăng cường lên.
Thì ta bổ sung.
Còn men tiêu hóa là những cái men để mà giúp chia cắt thức ăn để hấp thu được vào tốt hơn.
Như vậy là với cái bệnh lý nào mà mình thiếu cái men đấy để tiêu hóa thức ăn.
Thức ăn không tiêu được thì mới phải dùng men tiêu hóa.
Và cái men tiêu hóa thường dùng một thời gian nhất định thôi.
Tại sao lại như thế?
Bởi vì hệ vi khuẩn đường ruột mình sinh ra được cái men.
Nếu như mình cho dùng nhiều thì tự dưng cơ thể chúng ta phụ thuộc.
Chúng ta không sinh ra được nữa và chúng ta sẽ ngồi ì ở đấy.
Và về sau khi chúng ta không bổ sung thì chúng ta lại không tự dưng chúng ta thiếu. Cho nên người ta.
Không bổ sung kéo dài men tiêu hóa đâu ạ.
Mà người ta chỉ bổ sung men vi sinh.
Nhưng mà như men vi sinh như tiến sĩ phó giáo sư Hà vừa trình bày.
Tùy loại bệnh.
Nếu mà tiêu chảy, người ta khuyến cáo luôn của thế giới.
Và chỉ là loại nào.
Loại vi sinh vật là từng chủng loài ngành.
Tức là chị Hà chỉ trình bày rất chi tiết từng loại một.
Tiêu chảy loại khác, viêm dạ dày loại khác.
Và táo bón lại từng loại khác nhau.
Và thời gian cũng tùy loại bệnh.
Chẳng hạn như viêm dạ dày chúng ta điều trị rất dài.
Những các bệnh tiêu chảy thông thường nó 7 đến 10 ngày.
mười bốn ngày dưới mười bốn ngày chúng ta cũng cho thời gian theo tiêu chảy
Như vậy tùy bác sĩ chỉ định.
Chứ không phải là chúng ta dùng càng lâu càng nhiều càng tốt ạ.
Phải như thế ạ. Bây giờ.
bây giờ nhiều trường bậc cho mẹ có thói quen là
con cũng không có bệnh gì đâu
Nhưng mà có thuốc bổ là cứ mua về cho con uống ồ ạt.
Đúng rồi, tăng cường sức khỏe. Dạ.